Bệnh nhân COVID-19 thứ 33 người Anh được điều trị tại Bệnh viện Trung ương Huế đã được làm thủ tục ra viện sau khi kết quả xét nghiệm hai lần gần nhất đều âm tính.
Bệnh nhân được phát hiện tại Quảng Nam, chuyển đến Bệnh viện Trung ương Huế hôm mười tháng 3.
Ngoài điều trị covid 19, Bệnh viện Trung ương Huế còn điều trị cao huyết áp cho bệnh nhân này.
Hiện sức khỏe của bệnh nhân đã trở lại bình thường.
Bệnh nhân được chỉ định tiếp tục tự cách ly 14 ngày kể từ ngày ra viện trở về nước.